Hôm qua 31 tháng 5, Ban chấp hành tỉnh hội Khmer Việt Nam.
Chi nhánh tỉnh Preah Vihear Thái Lan đã tổ chức lễ ra mắt chính thức.
Ông Panh Kiang, Chủ tịch Ban chấp hành Hội Khmer Việt Nam chi nhánh tỉnh Preah Vihear, Thái Lan khẳng định.
Sẽ luôn đoàn kết tập hợp cộng đồng người Khmer gốc Việt và những người Việt Nam sang đầu tư.
Làm ăn sinh sống hợp pháp ở Campuchia nhằm tăng cường tình đoàn kết hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Giữa nhân dân hai nước Campuchia Việt Nam, đồng thời đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng.
Và phát triển đất nước Chùa Tháp ngày càng phồn vinh.